Tại Cần Thơ, Bộ Y tế phối hợp với Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ vừa tổ chức hội thảo tăng cường công tác phòng chống lao khu vực Tây Nam Bộ.
Theo báo cáo tại hội thảo, thì công tác phòng chống lao ở khu vực Tây Nam Bộ đang phải đối mặt với những thách thức lớn khi mà tình hình bệnh lao kháng thuốc phức tạp và ngày càng gia tăng.
Bộ Y tế cho biết công tác phòng chống lao ở khu vực Tây Nam Bộ đang đối mặt với thách thức lớn khi tình hình lao kháng thuốc phức tạp và ngày càng gia tăng.
Các tỉnh thành có tỷ lệ bệnh lao các thể phát hiện cao hơn mức trung bình là An Giang, Đồng Tháp, Kiên Giang.
Trung bình mỗi năm các tỉnh thành khu vực Tây Nam Bộ phát hiện khoảng 1.300 bệnh nhân lao kháng thuốc, chiếm 25% số lượng bệnh nhân của cả nước.
Để chương trình chống lao đạt hiệu quả, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Viết Nhung, trưởng ban điều hành dự án phòng chống lao quốc gia cho rằng.
Vùng Tây Nam Bộ cần ưu tiên đẩy mạnh áp dụng các kỹ thuật mới vào khám, phát hiện, chuẩn đoán, điều trị và dự phòng.
Xây dựng chính sách khuyến khích cộng đồng xã hội tham gia công tác phòng chống lao và hỗ trợ bệnh nhân lao.